Quả đạt được, Thành phố Hồ Chí Minh chủ trương tiếp tục đẩy mạnh công tác xây dựng tổ chức đảng.
Đoàn thể chính trị xã hội trong các doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước và đơn vị sự nghiệp ngoài công lập.
Trong đó tập trung phát hiện, bồi dưỡng kết nạp vào đảng những quần chúng ưu tú.
Tập trung vào các đối tượng là cán bộ trong ban chấp hành các đoàn thể, cán bộ quản lý doanh nghiệp.
Công nhân có tay nghề, chủ doanh nghiệp, tập trung kết nạp đảng ở những chi bộ hiện nay chỉ có 3 đảng viên.
Phấn đấu đến năm 2017, mỗi chi bộ phải có ít nhất 5 đảng viên.
Đến hết năm 2020, mỗi chi bộ ở các doanh nghiệp trên 500 lao động phải có từ 10 đảng viên trở lên.
Các chi bộ ở các doanh nghiệp có trên 300 lao động phải kết nạp được đảng viên hàng năm.
Các chi bộ còn lại phải kết nạp được đảng viên trong cả nhiệm kỳ.